Cho một chuyến du ngoạn đồng bằng sông Cửu Long.
Chắc hẳn bạn sẽ chọn mảnh đất mệnh danh Tây Đô.
Xứ sở nổi tiếng với gạo trắng nước trong, cây lành trái ngọt.
Và còn có con người hiền hòa, mến khách.
Để cho ai đi đến đó lòng không muốn về.
Đó chính là Cần Thơ.
Cần Thơ là vùng trung tâm của đồng bằng châu thổ sông Cửu Long.
Khi bạn đặt chân đến với nơi đây.
Hương sắc của miền đất này khiến bạn hiểu đủ hơn.
Về mỹ danh mảnh đất Cầm Thi mà người xưa từng ca ngợi.
Cần Thơ có bến Ninh Kiều, có dòng sông đẹp với nhiều giai nhân.
Bến Ninh Kiều nay được người dân xứ Tây Đô gọi là công viên Ninh Kiều.
Là một bến nước địa danh du lịch và văn hóa.
Được hình thành từ thế kỷ 19.
Có nghiên cứu cho rằng từ thời Gia Long.
Những chiếc thuyền ngược xuôi sông Hậu.
chở du khách thưởng ngoạn vẻ đẹp đầm thắm của miền sông nước.
Ai về chợ nổi Cái Răng?
Dập dềnh sóng nước mênh mông đôi bờ.
Tiếng chèo khoan nhặt nên thơ.
Tiếng kêu ơi ới gọi mời bên sông.
Từ bến Ninh Kiều đến chợ nổi Cái Răng khoảng 4 km.
Nếu đi đường thủy mất khoảng 30 phút.
Chợ Cái Răng họp khá sớm.
Từ mờ sáng và đến khoảng 8-9 giờ thì vãn.
Khoảng 6 giờ, hàng trăm ghe thuyền lớn nhỏ.
Đã đậu san sát nhau để mua bán.
Khi đến chợ, mọi người sẽ thưởng thức cảnh dùng bữa trên sông.
Với cảm giác lắc lư đầy thú vị.
Ngày nay, dù mạng lưới giao thông đường bộ đã phát triển rộng khắp.
Nhưng chợ nổi Cái Răng vẫn tồn tại.
Và phát triển ngày một sầm uất hơn.
Đây không chỉ là nơi buôn bán sinh hoạt của người dân Cần Thơ.
Mà nó còn là địa chỉ du lịch hấp dẫn của khách du lịch trong và ngoài nước.
Trong những năm gần đây.
Một loại hình du lịch mới được nhiều người chú trọng và lựa chọn.
Cho những chuyến đi, đó là du lịch xanh.
Loại hình du lịch hướng con người đến gần thiên nhiên.
Thành phố Cần Thơ.
Một đô thị miền sông nước xinh đẹp.
Và đầy sức hấp dẫn.
Bởi những vườn cây ăn trái quanh năm triệu quả.
Là một địa chỉ du lịch xanh.
Được nhiều du khách yêu thích.
Mong muốn ghé thăm.
Sẽ là một thiếu sót.
Nếu du khách đến thành phố Cần Thơ.
Mà không tham quan vườn cây ăn trái.
Huyện Phong Điền.
Trong 16 điểm dừng chân của du lịch thành phố Cần Thơ.
Phong Điền nổi trội.
Với 5 khu du lịch sinh thái vườn.
Và vô số vườn cây gia đình.
Sẵn sàng đón mời khách.
Du khách thực sự hít thở.
Bầu không khí trong lành.
Thư thả dạo chơi trong vườn cây bóng mát.
Và bên cạnh đó.
Còn tìm hiểu về những nghề truyền thống.
Của vùng đất Nam Bộ này.
Cái Răng, Ba Láng.
Vàm Xáng, Phong Điền.
Anh có thương em thì cho bạc cho tiền.
Đừng cho lúa gạo.
Xóm giềng cười chê.
Câu hát vẫn đúng với Phong Điền ngày nay.
Có thể nói.
Đây là miệt vườn trù phú nhất.
Của thành phố Cần Thơ.
Đến thăm vườn cây ăn trái Phong Điền.
Là dịp để trải nghiệm cuộc sống.
Miền quê rất đổi thanh bình.
Nơi có những vườn cây sung túc.
Cuộc sống ung dung.
Và con người chân chất cần cù.
Thiền viện Trúc Lâm phương Nam.
Nằm ở xã Mỹ Khánh.
Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Cách khu du lịch Mỹ Khánh 300 m.
Tổng diện tích thiền viện Trúc Lâm Phương Nam.
Là 38.016 m2.
Sự kết hợp giữa những điểm du lịch sinh thái.
Với thiền viện Trúc Lâm phương Nam.
Sẽ tạo ra sản phẩm du lịch sinh thái hành hương.
Du khách được thưởng thức vẻ đẹp.
Của vùng sông nước.
Được lắng mình trong tiếng chuông ngân.
Giữa quanh cảnh bạt ngàn, rộng trên 4 hecta.
Của ngôi thiền viện này.
Quý khách có thể đi du thuyền trên sông Hậu. Tiếp theo là.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé
Gắn với hội nghị, hội thảo, khen thưởng, triển lãm với hội chợ.

Thành phố Cần Thơ thống nhất chủ trương quy hoạch xây dựng khu vực bãi bồi Cồn Cái Khế trở thành khu dịch vụ nghỉ dưỡng và giải trí cao cấp để phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố, tạo ra một điểm nhấn đặc trưng, một địa điểm du lịch ấn tượng nhằm thu hút và giữ chân du khách.